Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Mạnh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 29/93/81.
Đường Đà Nẵng, phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về hai tội danh trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 2 cm cách 1,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng là đối tượng Nguyễn Thị Mai.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, kích thước 0,1 x 0,5 cm, cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Văn May, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số 1/48 Lãm Khê.
Phường Đồng Hòa, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.